Một điểm định canh định cư tập trung chỉ mới thi công hoàn thành ít lâu, chưa kịp bàn giao mặt bằng.
Thì đã bị hư hỏng nghiêm trọng, gây lãng phí của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Đây là câu chuyện mà phóng viên chúng tôi ghi nhận ở xã Long Mai, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là điểm định canh định cư tập trung Đồng Tranh, thôn Mai Lãnh Hữu, xã Long Mai, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, bờ ta luy kẻ đất vỡ vụn từng mảng lớn, một số bị vùi lấp dưới hàng trăm mét khối đất đá đổ xuống.
Hồi kia cũng có ở nhà rồi. Bây giờ nhà nước ủi sang nói cho tôi hứa cho tôi là để làm ủi sang để tôi làm cái nhà.
Bây giờ tới 2019 cũng chưa thấy nhà nước giao cho tôi. Giờ căn nhà của tôi là ở nhà tạm bợ, trời mưa gió thì cũng ướt vô hết trong nhà.
Dự án này có tổng vốn đầu tư 15 tỷ đồng do Ban Dân tộc tỉnh làm chủ đầu tư.
Dự án được khởi công từ năm 2017 đến năm 2018, chủ đầu tư đã nghiệm thu kỹ thuật.
Trong thời gian chờ cơ quan chức năng thống nhất kết quả nghiệm thu để bàn giao cho địa phương và đưa dân vào ở thì sự cố đã xảy ra.
Nguyên nhân chính là do cuối năm 2018 xuất hiện các đợt mưa lớn khiến hơn 5.000 mét khối đất đá xói lở, làm sập đổ hoàn toàn bờ Ta Luy Dương.